Theo thông báo của Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, lúc 3 giờ ngày 26 tháng 10, tàu cá QNG 92312 TS bị gãy lắp máy thả trôi tại khu vực cách đông bắc bán đảo Sơn Trà 75 hải lý.
Các chiến sĩ vùng cảnh sát biển 2 đã nhanh chóng điều động tàu cảnh sát biển 2016, hải đội 202 đang thực hiện nhiệm vụ trên biển cơ động đến cứu nạn.
Sau gần 3 giờ tìm kiếm trên biển, vào lúc 11 giờ 45 phút cùng ngày, tàu cảnh sát biển 2016 đã đến vị trí và tiếp cận được tàu cá bị nạn.
Trên tàu có 10 ngư dân. Ông Huỳnh Tấn Điệp, quê quán Tân Mỹ, Nghĩa An, Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Các cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 2016 đã kịp thời thăm hỏi, động viên, ổn định tư tưởng cho các ngư dân trên tàu bị nạn, đồng thời tổ chức công tác chuẩn bị và tiến hành lai kéo tàu bị nạn về Vịnh Đà Nẵng.
Đúng 8 giờ ngày 27 tháng 10 năm 2016, tàu Cảnh sát biển 2016 đã lai kéo tàu cá QNG 92312 TS về quân cảng vùng 3 Hải quân, làm thủ tục bàn giao cho chính quyền địa phương theo quy định, đảm bảo an toàn cả về người và phương tiện.